Nhận lời mời của Ban liên lạc Hội người Việt tại châu Âu từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 20 tháng 4.
Nhà hát kịch Việt Nam sẽ tổ chức chương trình lưu diễn phục vụ kiều bào đang làm việc và sinh sống ở châu Âu.
Trong lần lưu diễn này, Nhà hát kịch Việt Nam sẽ giới thiệu tới khán giả vở kịch.
Ảo ảnh hạnh phúc của tác giả Lê Trí Trung, đạo diễn Trịnh Mai Nguyên và vở hài kịch Nghêu Sò Ốc Hến.
Do nghệ sĩ ưu tú Lâm Tùng đạo diễn.
Vốn là vở tuồng tích dân gian, khi chuyển qua ngôn ngữ kịch nói.
Nghệ sĩ ưu tú Lâm Tùng đã đưa hơi thở hiện đại vào tác phẩm.
Hai vở diễn này được Nhà hát kịch Việt Nam đưa vào kịch mục biểu diễn thường xuyên.
Và nhận được nhiều phản hồi tốt từ phía khán giả.
Thông qua chuyến lưu diễn, các nghệ sĩ nhà hát kịch Việt Nam mong muốn sẽ giúp bà con Việt kiều sống xa Tổ quốc.
Có thêm nghị lực để vượt qua mọi khó khăn, yên tâm làm ăn, sinh sống.
Đồng thời hun đúc thêm tình yêu quê hương đất nước.